Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm nay, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến vùng núi phía Bắc và một số nơi ở khu vực Đông Bắc Bộ.
Ngày và đêm 21 tháng 1, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó sẽ ảnh hưởng đến một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ. Các tỉnh Bắc Bộ có mưa, mưa rào.
Phía Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa trời rét đậm, vùng núi rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 đến 15 độ.
Ở vùng núi Bắc Bộ từ 8 đến 11 độ, vùng núi cao có nơi dưới 8 độ C.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, ngày có mưa, mưa rào, đêm có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 3 trời rét đậm, nhiệt độ thấp nhất từ 13 đến 15 độ C, cao nhất từ 15 đến 17 độ C.